Người tiêu dùng hiện nay đã dần chuyển từ mua hàng trực tiếp sang mua hàng online.
Tiện lợi là điều thấy rõ, tuy nhiên nếu không tỉnh táo rất dễ trở thành nạn nhân.
Của hành vi bán hàng gian dối lừa đảo với tràn lan các địa chỉ bán hàng trên mạng như hiện nay.
Hụt hẫng, bức xúc và có cảm giác bị lừa đảo là tâm trạng của khách hàng đã mua sản phẩm.
Từ một shop bán hàng online tên Chuhen Fashion tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tin tưởng vào lời giới thiệu hoành tráng, hàng chuẩn, bao kiểm định.
Nhiều người đã bỏ ra hàng trăm triệu đồng để mua sản phẩm, nhưng khi nhận thì không khác gì hàng chợ.
Cái dây này mình mua với giá 900 ngàn. Khi mình nhận hàng thì mình thấy nó chỉ như là một cái dây nhựa thôi. Và mình có nhắn tin mình hỏi bạn ý thì bạn ấy trả lời mình là: chị ơi chị, cái dây này là đá ruby Nam Phi, em bao kiểm định, chị yên tâm nhé. Rồi mình đi kiểm định cái dây này.
Và khi mình kiểm định thì mình mới biết là cái dây này nó hoàn toàn nó chỉ là đá nhân tạo thôi.
Chị nghĩ là hàng Mỹ chị mới mua với cái giá này, có nhiêu đây chị mua hết mấy chục triệu.
Đem về có nhiều cái nó đen thui, không có xài được.
Dùng những mỹ từ để bán hàng, nhưng khi có phản hồi về chất lượng.
Thì bên bán online lựa chọn cách giải quyết không giống ai.
Em khiếu nại xong cái chị không có xem tin nhắn em.
Sau đó chỉ hăm he em các kiểu là chỉ có.
Cho người đến cái địa chỉ của em để nhận hàng.
Đặng làm gì em thì em không biết.
Nhưng mà em đã đi khỏi nơi đó.
Với cách bán hàng mập mờ, chủ shop này đã bị hàng trăm khách hàng đứng đơn gửi đến cơ quan chức năng thụ lý giải quyết.
Đây là một trong rất nhiều vụ việc liên quan đến thực trạng lợi dụng mạng xã hội để bán hàng gian dối xảy ra thời gian qua.
Trường hợp mà bên phía người mua phát hiện ra là người bán là sử dụng hàng giả, hàng nhái.
Hoặc là có cái thủ đoạn gian dối nhằm chiếm đoạt tài sản.
Thì có quyền là tố giác người bán có thể bị xử lý vi phạm hành chính.
Nghiêm trọng hơn nữa là cấu thành tội phạm có thể bị khởi tố hình sự.
Để bảo vệ quyền lợi chính đáng, khi phát hiện cơ sở kinh doanh online có hành vi mua bán.
Gian dối, hàng giả, v.v.
Người tiêu dùng hãy gửi thông tin về địa chỉ website online.gov.vn.
Để ngành chức năng tiếp tục xử lý theo pháp luật.